vết thương sâu ở giữa bồn ức là đòn trí mạng lấy đi mạng sống của nạn nhân
Là đòn chí mạng, lấy đi mạng sống của nạn nhân. Do giấy tờ tùy thân trên người vẫn còn nên danh tính nạn nhân nhanh chóng được xác định.
Đó là Vũ Văn Quý, chú tại xã Đồng Quang, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Thế nhưng địa điểm phát hiện xác nạn nhân lại là một vùng hẻo lánh.
Xa dân cư, là vùng giáp danh chỉ cách Trung Quốc một con sông.
Hơn nữa nạn nhân không phải là người trong vùng.
Vậy tại sao nạn nhân lại đến đây?
Nguyên nhân cái chết là gì?
Và ai đã là người gây ra cái chết cho nạn nhân?
Từ cái việc khám nghiệm hiện trường.
Chúng tôi phát hiện những dấu vết máu rơi ở trên nền nhà.
Cũng như là rơi trên cái bậu cửa ra vào của cái lều.
Cho nên là chúng tôi khẳng định.
Thứ nhất là vụ án sẽ bắt đầu xảy ra.
Tại trong nhà, trong cái lều của đối tượng.
Sau đó thì nạn nhân bị đánh bỏ chạy.
Bỏ chạy đi và bị các đối tượng đuổi theo.
Đuổi theo trên cái đường đó thì nó thể hiện cái vệt xuống.
Từ nhà xuống cái chỗ khu vực nạn nhân nó khoảng 50 mét.
Cái bãi cỏ rậm nó rạp xuống.
Khi chúng tôi đến nó đã rạp xuống và đã dựng lên một, nó đã dựng lại.
Nó để lại một cái dấu vết như thế.
Thì chúng tôi lần theo đó và phát hiện ra một số đoạn gậy.
Có dính máu và một số đôi dép thì nhận định rằng.
Đấy là cái lối mà khi nạn nhân bị đánh ở trên lều.
Sau đó thì chạy xuống và bị các đối tượng đuổi.
Đến khu vực khe nước thì dùng xẻng băng.
Hơn nữa địa điểm phát hiện xác nạn nhân là vùng giáp danh.
Nên các điều tra viên nhận định đây có thể là vụ án mạng mang tính chất mâu thuẫn.
Tư thủ cá nhân.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ án.

Một mặt tìm về địa phương nơi sinh sống của nạn nhân.
mặt khác điều tra các mối quan hệ của nạn nhân ở lào cai

Đồng thời lấy lời khai của những người sống xung quanh hiện trường vụ án mạng trong số hơn 10 người là bạn làm ăn.
bạn nhậu một quý gặp gỡ
Gặp gỡ.
Khi cơ quan điều tra sử dụng nghiệp vụ để nắm thái độ của những người này.
họ đã tìm ra một số đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn
Trên cơ sở khám nghiệm hiện trường và trinh sát ban đầu, cơ quan điều tra nhận định đối tượng gây án là người thông thuộc địa bàn như vậy, rất có thể đối tượng sinh sống ở khu vực lân cận nơi xảy ra vụ án.
Thông qua trinh sát địa bàn và cơ sở, cơ quan điều tra có thể nắm thông tin khá chi tiết về những di biến động của những hộ dân sống gần hiện trường vụ án.
Các mối quan tâm của trinh sát đều tập trung vào một đối tượng sống cách đó không xa.
Anh ta là Vàng Xeo Xánh, sinh năm 1984.
Từ, có vợ là Tần Tào Mẩy, sinh năm 1989 cùng ba con, đang sinh sống tại thôn Hàm Rồng, thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Nơi phát hiện xác nạn nhân cũng là khu vực từng được gia đình Vàng Sao Phính khai hoang từ lâu và hiện đang trồng chuối và cây cao su.
Vàng Xeo Xánh là một đối tượng mà cũng có.
các mối quan tâm của trinh sát đều tập trung vào một đối tượng sống cách và không xa
Không có khó khăn gì, các trinh sát cho biết vợ chồng Vàng Xeo Sánh mới rời khỏi nơi cư trú.
Khi trinh sát đến nhà thì bố mẹ của Vàng Xeo Xánh, những người này có thái độ không muốn hợp tác.
Trinh sát phải mở rộng hướng điều tra qua những gia đình sống xung quanh.
Điều bất ngờ, những người sống trong bản đều có huyết thống với nhau nên gần như họ không cung cấp thông tin gì cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên do tính chất nghiêm trọng của vụ việc, cơ quan điều tra đã phải mời người thân của Sánh lên làm việc.
Sau một thời gian làm công tác tư tưởng cũng như áp dụng công tác nghiệp vụ, bố mẹ của Vàng Xeo Xánh cũng đã cung cấp những thông tin quý giá.
Chúng tôi đã cho trinh sát là tiếp cận trực tiếp gia đình và những người thân của đối tượng.
Và từ các cái nguồn thông tin mà đối tượng có trao đổi liên lạc với gia đình thì chúng tôi đều nắm bắt được.
Và từ những cái di biến động rồi cái hoạt động hiện nay đối tượng đang lẩn trốn chỗ nào thì chúng tôi lại thông qua những cái nguồn thông tin đó.
Những nguồn tài liệu đó là chúng tôi đã xác định được, thu thập được và đã giúp cho chúng tôi là đề ra những cái biện pháp.
Những cái kế hoạch để tiến hành.
Phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan để truy bắt đối tượng.
Sâu chuỗi từ những thông tin thu thập được, cơ quan điều tra khẳng định biện pháp gấp rút lúc này là phải tìm ra chỗ ẩn náu của vợ chồng Vàng Xeo Xánh.
Ngày 27 tháng 9 năm 2013, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm trật tự xã hội Công an tỉnh Lào Cai đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Ban chuyên án đã huy động nhiều lực lượng tham gia truy tìm hai đối tượng Vàng Xeo Xánh và Tần Thao Mẩy.
Mặc dù đã xác định đây là hai nghi phạm chính của vụ án, nhưng để tìm và truy bắt được hai đối tượng này cũng hết sức khó khăn.
Bởi Vàng Xeo Xánh đang là đối tượng nghi vấn có liên quan đến hoạt động buôn bán.

Có quan hệ rộng, thường xuyên đi lại ở nhiều địa bàn trong và ngoài nước như Trung Quốc, Lào, Myanmar, Thái Lan.
Đặc biệt hắn có vũ khí với nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Tại thời điểm truy tìm, trinh sát nhận định rất có thể để đối phó và đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Vợ chồng Vàng Xeo Xánh đã cắt đứt mọi liên lạc với người thân.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Tài liệu thu thập được, chúng tôi xác định là đối tượng Vàng Xeo Xánh là có hai khẩu súng.
Trong đó là chưa xác định được cụ thể nó là loại súng gì.
Chính vì vậy mà dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo thì xác định là một mặt là phải cương quyết và khám phá cho bằng được.
Truy bắt cho bằng được đối tượng để xử lý trước pháp luật.
Nhưng mặt khác lại luôn luôn quán triệt với cán bộ chiến sĩ, các lực lượng trinh sát tiến hành điều tra vụ án là phải hết sức đảm bảo an toàn.
Cho ngay cả bản thân đối tượng cũng như cho lực lượng điều tra chuyên án.
Đây là một trong những vấn đề, một trong những cái rất là khó khăn trong cái quá trình mà chỉ đạo tổ chức thực hiện của chúng tôi.
Nhận biết đối tượng là một tên rất danh ma, có thể hắn đã vượt biên qua bên kia biên giới.
Sau khi làm công tác tư tưởng với người nhà của Vàng Xeo Xánh.
Các trinh sát đã khai thác được thông tin Sánh có một em họ lấy chồng và định cư tại Trung Quốc.
Rất có thể Sánh cùng vợ mình sau khi gây án xong.
Đã vượt biên sang bên kia Trung Quốc.
Để lần trốn.
Một tổ công tác của ban chuyên án đã nhanh chóng liên lạc với công an Trung Quốc.
Đề nghị hỗ trợ truy tìm hai đối tượng Vàng Xeo Xánh và Tần Tà Mẩy.
Gọi là truy tìm, nhưng lực lượng hình sự công an tỉnh Lào Cai đã có buổi họp bàn với công an Trung Quốc.
Nhằm đưa ra phương án truy bắt gọn hai đối tượng này.
Không để cho chúng lẩn trốn sâu hơn vào nội địa Trung Quốc.
Hoặc có thể có vũ khí để chống trả.
Trong những năm vừa qua và thời gian gần đây.
Thì có thể nói rằng là công an tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã phối hợp rất có hiệu quả và rất chặt chẽ với lại một số các cục nghiệp vụ.
Cũng như là một số các cái công an huyện đối đảng của phía Trung Quốc đối với Việt Nam.
Đặc biệt là trong thực hiện một số các chuyên án truy nã tội phạm.
Cũng như là bắt các cái tội phạm.
Phạm tội mang theo dấu vết nóng.
Cũng như giải quyết một số vấn đề về trật tự an toàn xã hội trên tuyến biên giới.
Thì có thể nói rằng là lực lượng cảnh sát công an tỉnh Lào Cai.
Đã phối hợp rất có hiệu quả và rất chặt chẽ với lại Cục Công an huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Và một số cục công an đối đảo đối diện với phía Việt Nam của tỉnh Lào Cai.
Lợi dụng địa hình hiểm trở, những bất cập trong việc quản lý di cư, nhập cư, vợ chồng Vàng Xeo Xánh.
Đã dễ dàng lẩn trốn.
Thế nhưng dù có dùng thủ đoạn nào thì các đối tượng vẫn không thể biến mất được.
Sau một thời gian dài tìm kiếm nơi lẩn trốn của Vàng Xeo Xánh.
Ngày 1 tháng 11 năm 2013, lực lượng hình sự công an huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Đã thông tin cho công an tỉnh Lào Cai về việc họ đã phát hiện Vàng Xeo Xánh tại nhà của em họ Y.

Tẩy Tam Mẩy ngay sau đó cũng đã bị bắt giữ cùng ngày hôm đó.
cơ quan công an trung quốc đã trao trả hai đối tượng cho công an tỉnh nào cai theo đúng trình tượng pháp lý để điều tra làm rõ về hình vi phạm tội của nghi phạm
Hai đối tượng cho công an tỉnh Lào Cai theo đúng trình tự pháp lý để điều tra làm rõ về hành vi phạm tội của nghi phạm.

Bắt giữ đối tượng và trao trả theo thủ tục quy định.
Thì chúng tôi đã tiến hành các thủ tục bắt.
Cũng như là các thủ tục khác có liên quan theo cái trình tự thủ tục tố tụng.
Thì quá trình mà tiến hành đấu tranh khai thác và hỏi cung các bị can.
Thì các bị can đã có cái sự khai báo rất là thành khẩn.
Trong vụ án thì ngoài đối tượng Vàng Xeo Xánh và vợ là Tần Pa Mẩy.
Tên gọi khác là Tần Kiều Loan.
Thì còn có một đối tượng khác cùng tham gia gây án, đó là Tần Láo Tả.
Có tên gọi khác là tẩn.
Chỉnh Phù là cháu ruột của Tẩn Pà Mẩy.
Theo lời khai của Vàng Xeo Xánh và Tần Tà Mẩy.
vào khoảng tháng bốn năm hai nghìn mười ba
Tần Tà Mẩy và Vũ Văn Quý gặp và quen biết nhau.
Thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Sau một thời gian quen biết.
Hai người đã nảy sinh tình cảm và có quan hệ bất chính.
đã nhiều lần hãy gặp gặp gặp
Người này hẹn gặp nhau tại nhà nghỉ.

vàng xeo xánh đã dùng vũ lực đe dọa
Không bao giờ được gặp hai đứa con nữa.
Nên tôi mới phải làm theo. Ngày 21 tháng 9 năm 2015.
Vàng Xeo Xánh đã dùng vũ lực đe dọa không cho Mẩy gặp lại các con để ép Mẩy liên lạc.
Rủ Quý vào trang trại của mình.
Tại thôn Châu Ràng, xã Bản Qua, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Ăn cơm và bàn chuyện làm ăn.
Sau đó sẽ thừa cơ hội để ra tay giết Quý.

Hoạn nhưng mà anh không nghe, ông còn thách thức và.

Hết tiền ở trong gia đình.
Mang đi hết, đi chơi với anh ấy.
Xong là.
cảm ơn bạn
Hôm 23.
Tháng 9 thì về.
Bảo vợ tôi và lúc đấy vợ tôi mới biết.
Là anh Quý lừa vợ.
Tôi và mới đưa anh Quế vào.
Trong đấy cho tôi định đánh cho những một chạy nhưng mà.
Trong chia Nam đánh chia là do quá bực tức.
Đánh chết tại trong.
Liêu cao su atau bukan.
Ngày hôm đó khi đã bắt vợ mình rụ rỗ Quý đến lán để uống rượu.
Sánh đang gọi thêm người cháu họ của mình là Tẩn Láo Tảng để giúp.

Sau một lúc khi đã ăn uống no say, lợi dụng lúc nạn nhân không để ý.
Sánh đã đi luồn ra phía sau lấy cây gậy đã chuẩn bị trước đánh mạnh từ phía sau vào đầu Quý.
Quý ôm đầu rồi bỏ chạy ra đầu lán.
Sau khi sát hại nạn nhân, vợ chồng Vàng Xeo Xánh và Tần Tà Mẩy đã trốn chạy sang bên kia Trung Quốc.
Còn Tẩn láo tảng trở về nhà như không có việc gì xảy ra.
Để thực hiện đấu tranh.
Triệt phá cái vụ án này một cách thành công và có hiệu quả.
Đồng thời chúng tôi phải triển khai hai mũi.
Một mũi là phối hợp với công an Trung Quốc để tổ chức trao trả và tiến hành các thủ tục liên quan đến Vàng Xeo Xánh và Tẩn Pà Mẩy.
Một mũi khác là chúng tôi phải triển khai ngay vào địa bàn xã Mường Hum thuộc huyện Bát Xát.
Đây là nơi cư trú của đối tượng Tần Láo Tả để chúng ta tiến hành là đồng thời là truy bắt.
Và đồng thời là đưa toàn bộ các đối tượng gây án về để đấu tranh khai thác, phục vụ tốt cho cái quá trình hỏi cung.
Cũng như là đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Hành vi giết người của Vàng Xeo Xánh và Tần Tà Mẩy là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Trực tiếp xâm hại đến tính mạng của người khác, được pháp luật bảo vệ, gây hoang mang cho nhân dân, ảnh hưởng xấu đến trật tự địa bàn.
Những năm trở lại đây, những đối tượng phạm tội lợi dụng sự sơ hở xuất nhập cư sang bên kia biên giới.
Còn lỏng lẻo nên chúng đã hoạt động ngang nhiên, bất luật pháp.
Chỉ trong mấy tháng trở lại đây, cùng với sự trợ giúp của công an Trung Quốc.
công an tỉnh lào cai đã bắt được rất nhiều đối tượng sau khi gây án đã trốn sang nước ngoài nhằm trốn tội

Trường hợp của đối tượng Vàng Xeo Xánh và Tần Tà Mẩy là một vụ án điển hình cho việc vượt biên để thoát tội.
Thế nhưng lưới trời lồng lộng, hai đối tượng Vàng Xeo Xánh và Tần Tà Mẩy đã bị bắt và chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật.
Sau một tháng trời dòng dã với sự hợp tác giúp đỡ của công an huyện Hà.
Khẩu tỉnh Vân Nam Trung Quốc, các chiến sĩ điều tra về trật tự xã hội công an tỉnh Lào Cai đã truy tìm được kẻ thù ác.
Xoa dịu được nỗi đau phần nào của người nhà nạn nhân cũng như đảm bảo trật tự trên địa bàn tỉnh.
Với tinh thần làm việc tận tụy, cẩn trọng, chuyên án 913G đã kết thúc một cách nhanh chóng.
Kẻ thù ác đã bị pháp luật trừng trị một cách thích đáng.
Đến đây thì chương trình Hành trình phá án của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn trong những chương trình lần sau.